Trong tháng 10 năm 2020, Nghị định 98 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong hoạt động thương mại, sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng cấm.
Và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng sẽ có hiệu lực.
Theo đó, mức phạt với kinh doanh đa cấp sẽ được tăng nặng.
Từ ngày 15 tháng 10 sẽ phạt tiền từ 80 đến 100 triệu đồng.
Đối với doanh nghiệp bán hàng đa cấp thực hiện một trong các hành vi.
Yêu cầu người khác phải đặt cọc hoặc nộp một khoản tiền nhất định.
Để được ký hợp đồng tham gia bán hàng đa cấp.
Yêu cầu người khác phải mua một số lượng hàng hóa nhất định.
Để được ký hợp đồng tham gia bán hàng đa cấp.
Cho người tham gia bán hàng đa cấp nhận tiền hoặc lợi ích kinh tế khác.
Từ việc giới thiệu người khác tham gia vào hoạt động bán hàng đa cấp.
Mà không phải từ việc mua bán hàng hóa của người được giới thiệu đó.
Phạt tiền gấp hai lần mức tiền phạt quy định trên.
Trong trường hợp hành vi vi phạm được thực hiện từ hai tỉnh, thành phố trực thuộc Trung mương trở lên.